Thông tin mới nhất về cơn bão Noru, vào hồi 13 giờ ngày hôm nay ngày 25 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,1 độ Vĩ Bắc, 122,5 độ Kinh Đông, cách đảo Luzon, Philippines khoảng 110 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 15 từ 167 đến 183 km một giờ, giật trên cấp 17.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 20 đến 25 km, đi vào Biển Đông.
Đến 13 giờ ngày mai ngày 26 tháng 9, vị trí tâm bão ở khoảng 15,9 độ Vĩ Bắc, 117,7 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 660 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 13 từ 134 đến 149 km một giờ, giật cấp 16.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới có gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên, từ vĩ tuyến 12,5 cho đến 20 độ Vĩ Bắc.
Phía đông kinh tuyến 114 độ kinh đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió mạnh, sóng lớn và lốc xoáy.
Cấp độ rủi ro thiên tai là cấp 3.
Là thông tin cập nhật về cơn bão Noru.
Vào hồi 10 giờ ngày hôm nay, ngày 25 tháng 9, vị trí tâm bão ở khoảng 15,1 độ Vĩ Bắc, 123,2 độ Kinh Đông, cách đảo Luzon, Philippines khoảng 250 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 15 từ 167 đến 183 km.
một giờ giật trên cấp 17.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 20 25 km đi vào Biển Đông.
Đến 10 giờ ngày mai, ngày 26 tháng 9, vị trí tâm bão ở khoảng 15,6 độ Vĩ Bắc, 118,4 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 740 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 13 từ 134 đến 149 km một giờ, giật cấp 16.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm.
Đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió mạnh, sóng lớn và lốc xoáy.
Cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Tòa án Nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo Phan Minh Trung, 26 tuổi, trú tại phường Nại Hiên Đông, quận Sơn Trà về hành vi cướp giật tài sản của một du khách người nước ngoài.
Theo cáo trạng, vốn không có nghề nghiệp ổn định.
Vào chiều ngày 22 tháng 2 trên đường Trần Hưng Đạo thuộc địa bàn phường An Hải Tây, quận Sơn Trà, Trung gặp một nữ du khách người Áo.
Trung điều khiển xe máy áp sát giật túi sách và tăng ga bỏ chạy.
Nhận được thông tin, công an thành phố phối hợp với công an quận Sơn Trà đã khẩn trương bắt giữ đối tượng Trung.
Tòa án nhân dân tp Đà Nẵng tuyên phạt Phan Minh Trung 5 năm tù về tội cướp giật tài sản.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với các lực lượng kiểm tra khu đất trống thuộc ấp Mỹ Khánh 2, xã Mỹ Hòa, thị xã Bình Minh.
Thì phát hiện hàng chục đối tượng đang tụ tập đá gà ăn thua bằng tiền.
Ngay khi phát hiện có công an ập vào, một số đối tượng đã bỏ chạy ra nhiều hướng.
Tuy nhiên lực lượng công an đã bắt giữ được 14 đối tượng có liên quan.
Tăng vật tạm giữ là 10 điện thoại di động, 21 xe mô tô và số tiền trên 192 triệu đồng.
Qua làm việc, các đối tượng thừa nhận mục đích của việc tụ tập là để tham gia đánh bạc.
Trong nhóm đối tượng này, ngoài người của địa phương còn có nhiều đối tượng đến từ nhiều tỉnh như Hậu Giang và thành phố Cần Thơ.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Ảnh hưởng của bão gây mưa lớn liên tiếp trong những ngày vừa qua đã khiến cho một số địa phương bị ngập lụt và bị nước lũ cô lập.
Trưa qua, lũ từ thượng nguồn đổ xuống làm nước sông Trà Khúc dâng cao gây ngập, sạt lở đường đi qua thôn Ngọc Thạch và thôn Ân Phú, xã Tịnh An, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi, khiến gần 350 hộ dân bị cô lập.
Tại đường công vụ thi công dự án đập dâng hạ lưu sông Trà Khúc, con đường duy nhất dẫn ra đảo Ngọc, có hàng chục người dân cùng học sinh ở hai thôn.
Ngọc Thạch và Ân Phú, xã Tịnh An, thành phố Quảng Ngãi phải đi thuyền qua sông Trà Khúc để về nhà.
Ảnh hưởng của bão, mưa lớn kèm theo sấm chớp rất to bắt đầu từ 16 h chiều ngày 24 tháng 9 và kéo dài đến 22 h xảy ra nhiều nơi ở Phú Yên.
Tại thành phố Tuy Hòa, các tuyến đường như Lê Lợi, Lê Thành Phương bị ngập sâu, có nơi ngập gần nửa mét.
Ở khu vực Vạn Phước, thành phố Xuân Thành, thị xã Sông Cầu, nước tràn vào nhà, có nhà ngập đến hơn 50 cm.
Nhiều gia đình đã không kịp di rời kê đồ lên cao, điện bị mất ở một số nơi, người dân đã phải kê đồ đạc lên cao để bảo toàn tài sản.
Theo báo cáo nhanh của Ủy ban Nhân dân xã Thống Nhất, thành phố Lào Cai, một vụ sạt lở đất lớn xảy ra vào tối ngày 23 tháng 9.
Tại khu vực đồi A1 của Nghĩa trang Nhân dân Thống Nhất.
Hiện trường vụ sạt lở dài 60 m, rộng 10 m, diện tích sạt lở khoảng 1.800 m2 và làm khoảng 30 ngôi mộ bị sạt lở rơi xuống dưới, bị vùi lấp.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là khu vực sạt lở có địa chất không ổn định, kết hợp mưa lớn nhiều ngày nay.
Để chủ động ứng phó với cơn bão Noru đang tiến vào Biển Đông, các địa phương đã chủ động kêu gọi tàu thuyền tránh trú bão.
Thông tin từ Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự tỉnh Nghệ An cho biết.
Đến chiều tối qua, các địa phương, lực lượng bộ đội biên phòng các cảng cá trên địa bàn tỉnh đã kêu gọi hơn 3.300 tàu thuyền đánh bắt hải sản trên biển.
Với hơn 17 lao động vào bờ.
Một số tàu cá đang đánh bắt hải sản cũng đã nhận được hướng dẫn di chuyển của bão Noru để vào các khu neo đậu tránh trú bão tỉnh bạn.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Trị cho biết.
Tất cả chủ của 2.397 tàu thuyền với 6.569 thuyền viên trên địa bàn tỉnh đều đã nhận được thông tin và hướng dẫn di chuyển của bão số 4 Noru để phòng tránh.
Trong tổng số 2.397 tàu thuyền, có 2.386 chiếc.
Với 6.471 thuyền viên đã neo đậu an toàn tại các bến và khu neo đậu, còn lại 11 chiếc và 98 thuyền viên đang hoạt động trên biển.
Chủ động ứng phó với bão Noru, mưa lớn kéo dài và nguy cơ lũ quét, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Ngãi yêu cầu các ban ngành, huyện, thị xã, thành phố ven biển, đảo quản lý chặt chẽ hoạt động của các tàu thuyền.
Chủ động cấm tất cả các phương tiện tàu thuyền ra biển hoạt động, bao gồm cả phương tiện vận tải hành khách tuyến Sa Kỳ Lý Sơn và ngược lại, khi vùng biển tỉnh Quảng Ngãi có gió mạnh từ cấp 6 trở lên.
Bão Noru mạnh, di chuyển nhanh, có khả năng ảnh hưởng trực tiếp đến tỉnh Thừa Thiên Huế.
Vì vậy, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh tổ chức bắn pháo hiệu, kêu gọi tàu thuyền vào nơi tránh trú an toàn trước 7 giờ ngày 26 tháng 9, đồng thời tổ chức quản lý và tuyệt đối không cho tàu thuyền ra khơi.
Bao gồm cả ghe thuyền của các bãi ngang ven biển, đầm phá.
Do bị ảnh hưởng của bão, mưa lớn và trong vài ngày vừa qua thì cũng đã khiến cho một số địa phương bị ngập, nước lũ cô lập.
Trưa qua, lũ từ thượng nguồn đổ xuống làm nước sông Trà Khúc dâng cao gây ngập, sạt lở đường đi qua thôn Ngọc Thạch và thôn Ân Phú, xã Tịnh An, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi.
Khiến gần 350 hộ dân bị cô lập.
Tại đường công vụ thi công dự án đập dâng hạ lưu sông Trà Khúc, con đường duy nhất dẫn ra đảo Ngọc, có hàng chục người dân cùng học sinh ở hai thôn Ngọc Thạch và Ân Phú, xã Tịnh An, thành phố Quảng Ngãi phải đi thuyền qua sông Trà Khúc để về nhà.
Ảnh hưởng của bão, mưa lớn kèm theo sấm chớp rất to bắt đầu từ 16 h chiều ngày 24 tháng 9 và kéo dài đến 22 giờ xảy ra nhiều nơi ở Phú Yên.
Tại thành phố Tuy Hòa, các tuyến đường như Lê Lợi, Lê Thành Phương bị ngập sâu, có nơi ngập gần nửa mét.
Ở khu vực Vạn Phước, thành phố Xuân Thành, thị xã Sông Cầu, nước tràn vào nhà, có nhà ngập đến hơn 50 cm.
Nhiều gia đình đã không kịp di rời kê đồ lên cao, điện bị mất ở một số nơi, người dân đã phải kê đồ đạc lên cao để bảo toàn tài sản.
Theo báo cáo nhanh của Ủy ban Nhân dân xã Thống Nhất, thành phố Lào Cai, một vụ sạt lở đất lớn xảy ra vào tối ngày 23 tháng 9 tại khu vực đồi A1 của Nghĩa trang Nhân dân Thống Nhất.
Hiện trường vụ sạt lở dài 60 m, rộng 10 m, diện tích sạt lở khoảng 1.800 m hai.
Và làm khoảng 30 ngôi mộ bị sạt lở rơi xuống dưới bị vùi lấp.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là khu vực sạt lở có địa chất không ổn định kết hợp mưa lớn nhiều ngày nay.
Bản tin 113 online tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Vận chuyển trái phép 7 bánh heroin, ba đối tượng là Đinh Thị Nhung trú tại Lào Cai, Su Thị Hoa trú tại tỉnh Lai Châu và Hoàng Bích Ngà.
Trú tại tỉnh Điện Biên đã bị phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Lào Cai bắt quả tang.
Trong đó, Nhung là đối tượng giữ vai trò quan trọng trong đường dây và đã có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Sau thời gian xác lập chuyên án đấu tranh vào dạng sáng ngày 24 tháng 9, lực lượng phối hợp đã chia làm nhiều tổ công tác chốt chặn, đột kích vào nhà nghỉ.
Tại tổ 5 phường Hàm Rồng, thị xã Sapa, bắt quả tang ba đối tượng cùng tăng vật là 7 bánh heroin, một xe máy, 4 điện thoại di động cùng nhiều tài liệu có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, Nga và Hoa khai nhận đã mua ma túy của một đối tượng giao dịch từ trước đó.
Sau đó mang về nhà nghỉ tại tổ 5 phường Hàm Rồng, thị xã Sapa để đưa cho Nhung mang đi bán.
Nhung khai nhận mua số heroin trên với giá là 170 triệu đồng một bánh và bán ra với giá 190 triệu đồng một bánh.
Tuy nhiên, các đối tượng chưa kịp giao dịch thì đã bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.
Đối tượng trong đường dây chế tạo, tàng trữ, mua bán vũ khí công cụ hỗ trợ quy mô lớn.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Kiên Giang khởi tố bắt tạm giam để điều tra về tội chế tạo, tàng trữ, mua bán vũ khí quân dụng.
Trước đó vào ngày 22 tháng 8, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Kiên Giang phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự và Cục Kỹ thuật Nghiệp vụ Bộ Công an.
Đã tiến hành bắt và khám xét nơi ở của 10 đối tượng, thu giữ 84 khẩu súng các loại.
Hơn 300 viên đạn các loại, 365 ống kim loại có chứa CO2, một roi điện, một máy tiện chuyên dụng.
Và một số thiết bị máy móc phục vụ cho việc chế tạo, cải tạo các loại súng bắn đạn bi, đạn thể thao thành súng có tính năng tương tự như vũ khí quân dụng.
Qua giám định có 11 khẩu súng là vũ khí quân dụng, 14 khẩu súng là công cụ hỗ trợ.
Dương Minh Tuấn khai nhận đã mua súng của Cao Văn Hoài và Võ Ngọc Trâm.
Sau đó thuê Trần Văn Năng tiện cắt các linh kiện thiết bị chế tạo cải tạo súng.
Để bán cho các đối tượng khác với giá từ 7 đến 12 triệu đồng.
Còn Cao Văn Hoài và Võ Ngọc Trông thừa nhận đã đặt mua súng công cụ hỗ trợ rồi mang về giao bán qua các trang mạng xã hội.
Hiện vụ án đang được điều tra mở rộng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt bị can để tạm giam đối với Trần Thị Hà, sinh năm 1980, trú tại thành phố Sơn La về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đó, Trần Thị Hà lợi dụng chức vụ.
Là giám đốc công ty cổ phần thương mại nông nghiệp hữu cơ Tây Bắc đã đưa ra những thông tin gian dối.
Và cung cấp giấy chứng nhận xuất xứ hàng hóa giả để chiếm đoạt số tiền 11 tỷ 580 triệu đồng.
Sau đó sử dụng vào mục đích chi tiêu cá nhân.
Được biết, Trần Thị Hà đã từng bị Tòa án Nhân dân huyện Phú Yên, tỉnh Sơn La xét xử tuyên phạt 3 năm tù cho hưởng án treo.
Cũng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản và bị Tòa án Nhân dân thành phố Sơn La xét xử phạt tiền 30 triệu đồng.
Về tội sử dụng giấy tờ giả của cơ quan tổ chức.
Những ai có quyền lợi nghĩa vụ liên quan đến hành vi lừa đảo của đối tượng Trần Thị Hà?
Thông tin cho cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La, phòng cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế.
theo số điện thoại chín trăm mười hai ba trăm năm mươi một ba trăm năm mươi hai
Thưa quý vị và các bạn, với chiêu trò đó là dụ dỗ lôi kéo sang Campuchia làm việc, việc nhẹ lương cao.
Rất nhiều đối tượng đã dã tâm lừa bán chính người thân, bạn bè, đồng bào của mình.
Sang nơi đất khách quê người.
Chỉ vì lòng tham mà các đối tượng đã sẵn sàng coi thường pháp luật, coi thường sức khỏe, nhân phẩm.
Danh dự của con người, để lại biết bao nỗi buồn, nỗi khổ cực của các nạn nhân bị bán và người thân của họ.
Thậm chí là đã có trường hợp phải bỏ cả mạng sống.
Và cái giá phải trả cho hành vi tội ác này chắc chắn phải là những bản án nghiêm minh của pháp luật.
Đây là những hình ảnh tại phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử 4 bị cáo về tội mua bán người ở tỉnh Đắk Lắk.
Chiêu trò của các đối tượng là tuyển lao động sang Campuchia làm việc với mức lương từ 23 đến 30 triệu đồng mỗi tháng.
Mỗi ngày làm việc từ 5 đến 10 tiếng đồng hồ, công việc và chỗ ăn ở thoải mái, có ký kết hợp đồng lao động.
Với thủ đoạn trên, bốn đối tượng này đã lừa đưa bốn nạn nhân ở tỉnh Đắk Lắk vượt biên sang Campuchia.
Rồi bán cho các công ty lừa đảo do người Trung Quốc làm chủ được hơn 260 triệu đồng.
Số tiền này các đối tượng đã chia nhau tiêu xài cá nhân.
Công việc của em ở bên đó là chỉ có lừa đảo.
Khách hàng ở bên người Việt Nam, công ty đó là của người Trung Quốc.
Nó đưa cho vào một cái app đó, xong bắt đầu nó có cái lời thoại của nó hết rồi, bắt đầu mình đưa lên đó.
Một ngày mà không khai thác được 3 khách thì nó sẽ phạt em.
Phạt nó đánh, nó chửi, không nó bắt đứng tấn.
Xét hành vi của bốn đối tượng là coi thường pháp luật, coi thường sức khỏe, nhân phẩm, danh dự của con người.
Vì mục đích tư lợi cá nhân mà sẵn sàng bán người qua biên giới.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt.
Bị cáo mức án từ 9 đến 14 năm tù giam.
Đây là vụ án rất nghiêm trọng, được dư luận.
Xã hội quan tâm đặc biệt, là vụ án gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự, an ninh trong toàn xã hội.
Gây hoang mang lo lắng trong quần chúng nhân dân.
Đồng thời đối với các bị cáo ở vụ án này, chúng ta thấy rằng vì lợi ích của bản thân mình.
Mà nhẫn tâm bán người thân của mình.
Bạn bè của mình cho các công ty ở nước ngoài. Do vậy, với vụ án này, hội đồng xét xử đã tuyên với mức án như vậy là nghiêm minh, tương xứng với tính chất mức độ.
Do hành vi phạm tội do các bị cáo gây ra nhằm giáo dục bản thân các bị cáo.
Đồng thời răn đe phòng ngừa chung trong toàn xã hội.
Hiện 2 trong 4 nạn nhân của vụ án đã được người thân chuộc về nước.
Bốn nạn nhân hiện vẫn đang chịu cảnh khổ cực tại Campuchia.
Và suốt 10 tháng qua.
Hai người mẹ này chưa một đêm được ngủ trọn giấc vì thương nhớ hai đứa con.
Đang lưu lạc tại nơi đất khách quê người.
Từ lúc con chị đi đến giờ này là gần 10 tháng thôi.
Ngày nào tôi cũng phải chờ con tôi về từ khi 11 rưỡi đến 1 giờ sáng thì để chờ.
Có khi thì chờ cả tuần mới được nghe con nói một tiếng.
Lúc nào cũng kêu mẹ ơi, mẹ nhờ cơ quan công an để cứu bọn con về với.
Giờ ở bên đây là làm là quá sức.
Một ngày là làm từ 15 đến 17 tiếng.
Không làm được thì bị đánh đập, bỏ đói không cho ăn.
Việc nhẹ lương cao ở Campuchia thực chất là những cái bẫy của bọn tội phạm mua bán người.
Rất nhiều đường dây đã bị cơ quan chức năng lật tẩy, xử lý nghiêm minh trước pháp luật.
Tuy nhiên, hệ lụy nặng nề nhất vẫn là các nạn nhân và gia đình của họ.
Bởi cuộc sống vốn đã khó khăn thì nay lại càng khó khăn hơn khi phải chạy vậy.
Vay mượn hàng trăm triệu đồng để chuộc người thân về.
Và chưa nói đến có những trường hợp đã phải bỏ.
Mạng lại nơi đất khách quê người do loại tội phạm này gây ra.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk cho biết đang vào cuộc điều tra vụ việc.
Một quán bún đậu ở số 41 đường Trần Bình Trọng, thành phố Buôn Ma Thuột liên tục bị khủng bố.
Theo đó, vào sáng ngày hôm nay, trên mạng xã hội đăng tải nhiều đoạn clip ghi lại cảnh quán bún đậu trên.
Liên tục bị kẻ xấu đến khủng bố gây tâm lý hoang mang.
Chủ quán bún đậu cho biết quán hoạt động từ năm 2013 cho đến nay.
Thời gian gần đây quán liên tục bị.
Tấn công đe dọa khủng bố tinh thần.
Cụ thể, vào ngày 25 tháng 5, một nhóm khoảng 10 đối tượng rượt đuổi và hăm dọa gia đình chủ quán trên đường đi làm về.
Tiếp đó vào ngày 26 tháng 5, hai thanh niên rạch sơn xe con của gia đình này gây thiệt hại tài sản.
Tiếp đó vào tối ngày 27 tháng 5, một thành viên trong gia đình chủ quán bị một đối tượng đánh gây thương tích.
Trong các ngày 28 tháng 6 và ngày hai tháng 7, một người đàn ông tới trước cửa quán nẹt bô xe máy, xả khói.
Gây ô nhiễm môi trường và làm cho khách bỏ đi.
Chủ quán cho biết đây đều là những hành động của các đối tượng kinh doanh cạnh tranh không lành mạnh.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Lương Khắc Mạnh, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại 113 Lán Bè, phường Lam Sơn, quận Lê Trân.
Thành phố Hải Phòng về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội còn ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Phùng Nghĩa Binh, sinh năm 1988, hộ khẩu thường trú tại thôn Nhông Nương Tụ, xã Phú Sơn.
Huyện Ba Vì, thành phố Hà Nội về tội chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Và đối tượng Đỗ Xuân Thắng, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại thôn Thái Bình, xã Mai Lâm, huyện Đông Anh.
Thành phố Hà Nội, bị công an huyện Đông Anh, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội chứa chấp việc sử dụng trái phép chất ma túy.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng.
Hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.